Liên quan đến những lùm xùm trong thời gian gần đây của nguyên tổng giám đốc công ty Nhã Nam.
Mới đây trên trang cá nhân, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang công khai lý do chính thức dừng hợp tác với công ty này.
Theo đó, ông Giang cho biết những hành vi và lời nói của ông Nguyễn Nhật Anh hiển nhiên đi quá giới hạn.
Của quý mến, thân thiện, quan tâm hay quan hệ công việc giữa sếp và nhân viên.
Cụ thể trong bài viết, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang bày tỏ, ông đã tiếp xúc và nói chuyện trực tiếp rất kỹ.
Rất cẩn thận, rất chi tiết với nữ nhân viên Nhã Nam mà ông Nguyễn Nhật Anh đã nhắc tới trong bức thư xin lỗi của mình.
Lý do tác giả tiếp cận được nữ nhân viên bởi đó chính là người nhà của ông.
Ông cho biết với nữ nhân viên, với ông và cả với những chuyên gia ông tìm tới để trao đổi.
Thì những hành vi và lời nói của ông Nguyễn Nhật Anh hiển nhiên đi quá giới hạn của quý mến.
Thân thiện, quan tâm hay quan hệ công việc giữa sếp và nhân viên. Điều đó đã khiến cho nữ.
Theo tiến sĩ Đặng Hoàng Giang, khi phản ánh sự việc với một số quản lý cấp trung trong công ty.
Nữ nhân viên nhận được sự im lặng hoặc là thái độ coi thường mức độ nghiêm trọng của vấn đề hoặc bao che biện hộ.
Ông Giang nhấn mạnh, kể cả khi câu chuyện đã được nhiều nhân viên trong Nhã Nam biết tới hơn.
Những thái độ này, những cách phản ứng này vẫn tiếp tục khiến nạn nhân tiếp tục chịu các tác động tiêu cực về tâm lý.
Tác giả cho biết chờ đợi ban giám đốc Nhã Nam thực hiện nghiêm túc các cam kết.
Trong thông cáo gần đây, ông mong độc giả tập trung vào chủ đề chính, dùng ngôn từ ôn hòa và thái độ đúng mực.
Khi trình bày và bảo vệ luận điểm của mình, đồng thời tôn trọng nhân phẩm và đời sống riêng tư của những người trong cuộc.
Trước đó, ngày 15 tháng 4, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang bất ngờ thông báo dừng hợp tác với Nhã Nam.
Thời điểm này, tác giả không chia sẻ lý do cụ thể, song cho biết đây là một quyết định được xem xét và suy nghĩ kỹ.
Ông Giang khẳng định, quyết định này hoàn toàn không tới từ một bất đồng liên quan tới tài chính hay tới chất lượng của việc sản xuất và phát hành sách.
Từ đây mạng xã hội đã lan truyền tin đồn giám đốc công ty Nhã Nam có hành vi quấy rối nhân viên nữ.
Rạng sáng 18 tháng 4, thông qua fanpage hơn 1 triệu người theo dõi của Nhã Nam, ông Nguyễn Nhật Anh gửi lời xin lỗi.
Vì đã có một số hành động thể hiện sự quan tâm quý mến đối với nữ nhân viên.
Tuy nhiên, ông cho rằng những hành động này không vượt quá các giới hạn đạo đức giữa con người với con người và nằm trong bối cảnh cụ thể.
Nhưng điều tôi không lường được là vô tình gây bối rối, làm phiền và có thể gây tổn thương với cô ấy.
Lời xin lỗi của ông Nguyễn Nhật Anh đã đẩy sự việc lên cao trào.
Nhiều độc giả bức xúc cho rằng đây là lời xin lỗi ngạo mạn và không chân thành.
Họ cho biết sẽ tẩy chay, dừng mua sách của Nhã Nam nếu phía công ty không đưa ra được lời giải thích thỏa đáng.
Một số tác giả, dịch giả như Trần Tiễn Cao Đăng, Trần Thu Hà tuyên bố dừng hợp tác với Nhã Nam.
Tối cùng ngày, fanpage Nhã Nam phát đi thông báo chính thức, tạm thời ngừng vị trí tổng giám đốc của ông Nguyễn Nhật Anh.
Ông Dương Thanh Hoài, Phó Tổng Giám đốc, trở thành người nhận trách nhiệm xử lý các vấn đề có liên quan đến công ty.
Trong thông cáo gồm 7 điểm, Nhã Nam cho biết sẽ làm việc với các cơ quan có thẩm quyền và cá nhân ông Nguyễn Nhật Anh.
Để xác minh làm rõ những sự việc, từ đó có những biện pháp xử lý và kỷ luật thỏa đáng.
Công ty này xin lỗi vì những sự việc không hay xảy đến với cựu nhân viên của công ty, gây tổn hại đến sức khỏe tinh thần và tâm lý của chị.
Nhã Nam thừa nhận sai sót trong việc tiếp nhận thông tin không kịp thời và xử lý chưa thỏa đáng.
Đồng thời xin lỗi về sự yếu kém, sẵn lòng chịu hoàn toàn mọi phí tổn liên quan đến tổn thất về tinh thần và thể chất của nạn nhân.
Thưa quý vị, Ban giám đốc Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam mới đây ra thông báo chính thức.
Xung quanh ồn ào cáo buộc quấy rối liên quan tới Tổng Giám đốc Nguyễn Nhật Anh, trong đó có việc tạm ngừng vị trí công tác.
Cụ thể, rạng sáng ngày 18 tháng 4, thông qua fanpage chính thức của Nhã Nam.
Nguyễn Nhật Anh đã gửi lời xin lỗi nhưng độc giả và dư luận lập tức phản ứng về cách thức xin lỗi như không, yêu cầu Nhã Nam lên tiếng.
Chiều tối ngày 18 tháng 4, Ban Giám đốc Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam ra thông báo chính thức xung quanh ồn ào liên quan tới Nguyễn Nhật Anh.
Đại diện ban giám đốc là ông Dương Thanh Hoài đứng tên thông báo xin lỗi bạn đọc về những thông tin tiêu cực được lan truyền.
Có liên quan đến công ty Nhã Nam trong thời gian vừa qua vì đã không làm rõ sự việc một cách nhanh chóng và rốt ráo.
Đại diện ban giám đốc viết, chúng tôi xin lỗi vì những sự việc đã xảy ra, cũng như sự yếu kém của đội ngũ trong tiếp nhận thông tin.
Và không có cách xử lý vấn đề thỏa đáng và kịp thời, khiến bạn đọc và các bên liên quan cảm thấy bất bình.
Nhã Nam xác nhận việc ngừng hợp tác với tác giả Đặng Hoàng Giang vào ngày 9 tháng 4 thông qua email mà tác giả đã gửi.
Thời hạn kết thúc chính thức từ ngày 15 tháng 4.
Ban giám đốc nêu về những thông tin cáo buộc liên quan đến môi trường làm việc tại công ty Nhã Nam và ông Nguyễn Nhật Anh.
Tổng giám đốc, chúng tôi quyết định tạm ngừng vị trí công tác của ông tại công ty.
Ban giám đốc Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam cử ông Dương Thanh Hoài, Phó Tổng Giám đốc.
Trở thành người nhận trách nhiệm xử lý các vấn đề có liên quan đến công ty Nhã Nam kể từ thời điểm này.
Sau những phản ứng mạnh mẽ, sự quay lưng của độc giả và công luận, nhà sách Nhã Nam đã không đứng ngoài cuộc.
Đại diện Nhã Nam nêu phía nhà sách sẽ xúc tiến làm việc với cơ quan có thẩm quyền và cá nhân ông Nguyễn Nhật Anh.
Để xác minh làm rõ những sự việc, thông tin có liên quan, xác định tính chất và mức độ của vụ việc.
Xác định mức độ gây tổn hại đối với bên liên quan và đối với công ty Nhã Nam.
Từ đó sẽ có những biện pháp xử lý và kỷ luật thỏa đáng đối với ông Nguyễn Nhật Anh tại công ty Nhã Nam.
Sau khi thông tin về sự thay đổi nhân sự, Nhã Nam tiếp tục gửi lời xin lỗi vì những sự việc không hay xảy đến với cựu nhân viên của công ty.
Gây tổn hại đến sức khỏe tinh thần và tâm lý của nữ nhân viên.
Nhà sách Nhã Nam nhấn mạnh chúng tôi đã sai trong việc tiếp nhận thông tin không kịp thời và xử lý chưa thỏa đáng.
Chúng tôi xin lỗi về sự yếu kém này và sẵn lòng chịu hoàn toàn mọi phí tổn liên quan đến tổn thất về tinh thần và thể chất của chị.
Đơn vị này cũng phải xin lỗi toàn bộ các tác giả và các đối tác đã và đang cộng tác với Nhã Nam vì gián tiếp chịu ảnh hưởng từ sự việc.
Xin lỗi toàn thể cán bộ, nhân viên của công ty Nhã Nam vì đã gián tiếp gánh chịu những thông tin tiêu cực, gây hoang mang và mất lòng tin trong thời gian qua do sự xử lý yếu kém của ban giám đốc.
Đại diện Nhã Nam khẳng định phía công ty sẽ cập nhật.
Công khai toàn bộ những thông tin liên quan đến sự việc ngay khi đã được xác minh và làm rõ và sẽ gửi thông cáo chính thức đến cơ quan hữu quan trong trường hợp được đề nghị.
Trước đó, từ ngày 13 ngày 14 tháng 4, vụ ồn ào của ông Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam với nhân viên nữ gây xôn xao mạng xã hội, không riêng nền tảng Facebook.
Tuy nhiên khi đó, người trong cuộc chưa chính thức lên tiếng.
Sau bài viết xin lỗi của ông Nguyễn Nhật Anh, nhiều độc giả, tác giả đưa ra quyết định ngưng hợp tác và ủng hộ ấn phẩm của Nhã Nam.
Bài đăng của ông Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam, trên trang Facebook chính thức của nhà sách Nhã Nam vào rạng sáng ngày 18 tháng 4, thu về hơn 20.000 lượt tương tác.
Lý do xin lỗi được đưa ra là ông Nhật Anh có một số hành động thể hiện sự quan tâm, quý mến đối với nữ nhân viên, giám đốc Nhã Nam viết.
Nhưng điều tôi không lường được là.
Tình gây rối làm phiền và có thể gây tổn thất với cô ấy. Tôi cũng muốn xin lỗi đồng nghiệp, bạn bè và các đối tác thân thiết, các độc giả yêu sách Nhã Nam vì đã bị làm phiền bởi rất nhiều tin đồn sai lệch trên mạng về câu chuyện trên.
Từ ngày 13-14 tháng 4, vụ ồn ào của ông Nguyễn Nhật Anh với nhân viên nữ gây xôn xao mạng xã hội, không riêng nền tảng Facebook, tuy nhiên khi đó người trong cuộc chưa chính thức lên tiếng.
Sự việc khiến nhà sách Nhã Nam tổn thất lớn, bị một số tác giả ngừng hợp tác, độc giả tẩy chay.
Tối 17 tháng 4, dịch giả Trần Tiễn Cao Đăng thông báo ngừng hợp tác.
Với Nhã Nam, đề nghị công ty phải lên tiếng về sự việc.
Dịch giả Cao Đăng chia sẻ, là một người cũ của Nhã Nam, ông không bàng quan trước cơn bão dư luận xung quanh cáo buộc quấy rối tình dục liên quan đến lãnh đạo của công ty.
Đây cố nhiên là một cáo buộc nghiêm trọng, nên ông hiểu mọi người trong công ty cũng như đông đảo người đọc, cộng tác viên của công ty đang lâm vào tình trạng hoang mang như thế nào.
Trong tình huống này hơn lúc nào hết, cần những tiếng nói đĩnh đạc, điềm tĩnh, có trách nhiệm, công tâm, cần một sự trả lời, cần một sự đối thoại, một cuộc đối chất.
Song Nhã Nam hình như không nghĩ vậy.
Ông cho rằng phía Nhã Nam lẽ ra và nhất thiết nên hành động theo một cách khác để cứu vãn uy tín của công ty trước đông đảo người đọc, đối tác, cộng tác viên.
Trước đó vào hôm 16 tháng 4, tác giả Đặng Hoàng Giang cũng thông báo chấm dứt làm việc với đơn vị này. Quyết định được đưa ra không liên quan đến bất đồng về tài chính hay quá trình in ấn phát hành sách giữa ông và Nhã Nam.
Tác giả Hương Đỗ cũng lên tiếng, vậy là sự việc đã được xác nhận dù dưới hình thức biến tấu một cách khó chấp nhận.
Bà xin phép ngừng giới thiệu mọi đầu sách, bao gồm cả sách làm cha mẹ và sách thiếu nhi của Nhã Nam kể từ bây giờ.
Thật tiếc cho một đơn vị phát hành đã từng có nhiều đầu sách ý nghĩa.
Phía dưới các bài đăng Facebook của nhà sách Nhã Nam, nhiều độc giả yêu cầu có sự lên tiếng có trách nhiệm hơn.
Một số người cho rằng giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam nên đăng bài xin lỗi trên trang cá nhân trước, sau đó phía nhà sách có phát ngôn chính thức về vụ việc.
Công ty cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh dịch vụ văn hóa và xuất bản phẩm, có tuổi đời gần 20 năm.
Tác phẩm nổi bật đầu tiên của Nhã Nam là Nhật ký Đặng Thùy Trâm 2005, nhà xuất bản Hội Nhà văn Việt Nam.
Năm 2016, Nhã Nam nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho tập thể đạt thành tích xuất sắc phong trào thi đua lĩnh vực xuất bản, in và phát hành.
Sau nhiều ngày im lặng trước một số các thông tin hậu trường về việc một nhân viên nữ làm việc ở công ty sách Nhã Nam xin nghỉ việc.
Giám đốc công ty sách Nhã Nam Nguyễn Nhật Anh thông qua fanpage đăng lời xin lỗi về hành động thể hiện sự quan tâm, quý mến với một nhân viên nữ.
Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam, là nhân vật được nhắc đến trong những thông tin đồn đoán khiến một nhân viên nữ xin nghỉ việc.
Rạng sáng ngày 18 tháng 4, Nguyễn Nhật Anh đăng lời xin lỗi. Tôi đã.